Thời tiết miền Bắc trong đêm nay và ngày mai sẽ có xu hướng ấm dần lên do sự suy yếu nhanh của khối không khí lạnh.
Vào ban ngày tiết trời tạnh giáo, có nắng với nhiệt độ trưa chiều có thể lên đến 25 hai 29 độ.
Về đêm và sáng trời rét nhẹ, nhiệt độ cũng không còn giảm xuống quá sâu.
Phổ biến chỉ xuống đến ngưỡng 19 hai mươi hai độ tại khu vực Trung Du, Đồng Bằng và từ 16 đến 19 độ tại khu vực vùng núi phía Bắc.
Tình hình mưa tại Trung Bộ cũng giảm nhanh từ ngày hôm nay do sự suy yếu của hai hình thế gây mưa.
Là không khí lạnh và nhiễu động gió đông.
Riêng tại khu vực từ Bình Định đến Khánh Hòa, mưa vẫn đôi lúc xuất hiện rải rác.
Nên nhiệt độ tại khu vực Trung Bộ trong ngày mai tăng nhẹ và cao dần từ Bắc tới Nam.
Nhìn chung thời tiết có nắng, tạnh giáo, thuận lợi cho sinh hoạt thường nhật của người dân trong dịp cuối tuần.
Cũng như khắc phục những hậu quả của đợt mưa lớn kéo dài vừa qua tại một số địa phương ở Trung và Nam Trung Bộ.
Đến với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, do hoạt động của rãnh xích đạo nên khu vực vẫn sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Lượng mưa cũng có xu hướng giảm dần và chủ yếu xảy ra về chiều và tối ở các tỉnh thành miền Nam.
Còn vào thời điểm ban ngày trời có nắng với nhiệt độ ở trong khoảng 27 ba mươi độ tại khu vực Tây Nguyên.
Và từ 30 đến 33 độ, có nơi trên 33 độ tại Nam Bộ.
Chuyển sang những thông tin thời tiết trên biển, khu vực Bắc Biển Đông bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Thịnh hành gió đông đông bắc ở mức cấp 4, cấp 5, có mưa vài nơi, tầm nhìn xa thông thoáng.
Thuận lợi cho các hoạt động lưu thông tàu thuyền.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông bao gồm vùng biển quần đảo Trường Sa, thịnh hành gió Đông Bắc đến Đông.
Hoạt động ở mức cấp 4, có lúc cấp 5. Mưa rông trên khu vực có xu hướng giảm nhưng vẫn xuất hiện rải rác.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa và trong cơn rông vẫn có thể xảy ra gió rất mạnh.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa sẽ đều ở dưới ngưỡng 31 độ.
Đến với thời tiết của thủ đô Hà Nội, tại đây nhiều mây, phổ biến không mưa, sáng sớm có sương mù nhẹ.
gió đông bắc đến đông gấp hai ba đêm và sáng trời lạnh nhiệt độ từ hai mươi hai mươi tám độ